Trước diễn biến khó lường của bão số 4, sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì họp kết hợp trực tuyến.
Với điểm cầu Ủy ban nhân dân 8 tỉnh, thành phố, 88 quận huyện thị xã, 1.155 xã phường các tỉnh khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Dự báo có bão đổ bộ và ảnh hưởng hoàn lưu sau bão.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương giả soát công tác kêu gọi ngư dân tàu thuyền đánh bắt thủy sản vào nơi tranh trú an toàn.
Đảm bảo an toàn cho học sinh, khách du lịch, bảo vệ các di sản, nhất là di sản thế giới như phố cổ Hội An, cố đô Huế.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định thành lập Ban chỉ đạo tiền phương đặt tại thành phố Đà Nẵng để chỉ đạo ứng phó với bão số 4.